Tối ngày 4 tháng 11 tại Bangkok, Thái Lan, trong khuôn khổ hội nghị cấp cao ASEAN 35 và các hội nghị có liên quan.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã cùng lãnh đạo các nước Mekong và Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe.
Dự hội nghị cấp cao Mekong Nhật Bản lần thứ 11.
Lãnh đạo các nước đánh giá cao hợp tác Mekong Nhật Bản, cho rằng sau 11 năm, mối quan hệ này đạt kết quả tốt đẹp.
Hàng trăm dự án được triển khai, đóng góp hiệu quả vào sự phát triển của khu vực Mekong và cả Đông Nam Á.
Các nhà lãnh đạo cùng nhấn mạnh tầm quan trọng của phát triển kinh tế kết hợp với bảo vệ môi trường.
Giảm thiểu hậu quả thiên tai, thích ứng với biến đổi khí hậu, sử dụng và quản lý bền vững nguồn nước sông Mekong.
Cần tăng cường hợp tác với Ủy hội sông Mekong, áp dụng các thành tựu của cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Để phát triển đời sống kinh tế xã hội tại Mekong.
Kết thúc hội nghị, các nhà lãnh đạo đã thông qua tuyên bố chung hội nghị cấp cao Mekong Nhật Bản lần thứ 11.
Và sáng kiến Mekong Nhật Bản về các mục tiêu phát triển bền vững hướng tới năm.